Ngày 7 tháng 6, đồn biên phòng Hàm Luông, Bến Tre cho biết đã bàn giao đối tượng Lý Phôn, 39 tuổi.
Ngụ tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Ngày 6 tháng 6, đồn biên phòng Hàm Luông nhận được tố giác của người nhà chủ tàu cá TG 93247 TS.
Về việc giết người xảy ra trên tàu khi đang hoạt động đánh bắt trên biển.
Đối tượng giết người là Lý Phôn, bị hại là một người đàn ông 39 tuổi.
Ngụ thị trấn Ba Tri, huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre.
Sau khi xác định chiếc tàu cá này đang trên hành trình vào bờ ở địa phận tỉnh Bến Tre.
Đồn biên phòng Hàm Luông chỉ đạo lực lượng nghiệp vụ phối hợp với lực lượng chức năng.
Theo dõi hành trình của tàu cá và tổ chức lực lượng bắt giữ đối tượng Lý Phôn khi tàu cá vừa cập bến.
Lý Phôn khai nhận trong lúc làm việc trên tàu, hai người thường xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Khoảng giờ ngày 4 tháng 6, Phôn dùng dao làm cá chém nạn nhân bên vai trái.
Gây mất máu nhiều và đã tử vong trên tàu.
Hiện vụ án đang được điều tra xử lý theo quy định.